các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Châu Âu có nguy cơ phải đối mặt với tình trạng thiếu lao động nghiêm trọng.
Trong khi biến thể Omicron bùng phát khắp châu lục và nhiều người bị nhiễm bệnh và phải cách ly.
Vì vậy, nhiều nước đang áp dụng lại các biện pháp ngăn chặn virus lây lan.
Họ cũng đang đánh giá lại các quy định cách ly nhằm kiểm soát nguy cơ lây nhiễm.
Đồng thời giảm thiểu tác động đối với các dịch vụ quan trọng cũng như nền kinh tế.
Việc tăng cường tiêm chủng đã giúp giảm số ca lây nhiễm và hạn chế mức độ nghiêm trọng của bệnh.
Nhưng với biến chủng Omicron được chứng minh là có khả năng lây nhiễm cao hơn các biến thể trước đó.
Tại sao các quốc gia lại có thể chuyển sang giai đoạn cách ly ngắn hơn?
Và liệu chúng có đủ để ngăn chặn làn sóng Covid-19 thứ tư?
Một nghiên cứu gần đây của Mỹ đã phân tích thời gian lây nhiễm của những người nhiễm COVID-19.
Và phát hiện ra rằng trong số những người đã được tiêm vaccine.
Thời gian trung bình để khỏi bệnh là 5,5 ngày, trong khi những người không được tiêm chủng là 7,5 ngày.
Tuy nhiên, nghiên cứu dựa trên khả năng lây nhiễm từ các biến thể Alpha và Delta.
Và đã được thực hiện trước khi biến thể Omicron bùng phát.
Khi thông báo về việc thay đổi cách ly từ 10 xuống 7 ngày đối với những người bị nhiễm bệnh.
Cơ quan an ninh y tế Anh cho biết, động thái này dựa trên phân tích chính của cơ quan này.
Trong khi Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC cũng cho biết.
Việc giảm thời gian cách ly còn 5 ngày là dựa trên cơ sở khoa học.
Theo CDC, phần lớn quá trình lây nhiễm xảy ra trong 2 ngày đầu trước khi các triệu chứng bắt đầu.
Và kéo dài 3 ngày sau đó.
Trong khi đó, Hy Lạp đưa ra dữ liệu cho rằng.
Omicron không chỉ gây triệu chứng nhẹ hơn, cho phép thời gian cách ly ngắn hơn.
Tuy nhiên, các nhà khoa học cảnh báo về việc rút ngắn thời gian cách ly mà không cần xét nghiệm.
Nếu không xét nghiệm sẽ làm rất nhiều người lây nhiễm trong lực lượng lao động.
Và lan rộng ra, ảnh hưởng đến cộng đồng cũng như là gián đoạn về kinh tế.